Nhận lời mời của Bộ trưởng Ngoại giao Thái Lan Don Pramathvinai, từ ngày 24 đến ngày 25 tháng 1.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã sang thăm Thái Lan.
Và đồng chủ trì kỳ họp lần thứ ba Ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương Việt Nam Thái Lan.
Cùng tham dự kỳ họp có lãnh đạo và đại diện các bộ ngành của hai nước.
Tại kỳ họp, hai bên đã tập trung thảo luận tình hình hợp tác song phương trên các lĩnh vực.
Đánh giá cao nỗ lực và sự hợp tác hiệu quả giữa các bộ ngành địa phương hai nước trong việc triển khai thành công.
chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác chiến lược giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười tám
Nhất trí phối hợp chặt chẽ để sớm hoàn thành và ký kết chương trình hành động giai đoạn tiếp theo.
Hai bên nhất trí tổ chức cuộc họp nội các chung lần thứ tư tại Việt Nam trong thời gian tới.
Và triển khai các biện pháp đẩy mạnh hơn nữa hợp tác kinh tế, thương mại.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước tăng cường hợp tác đầu tư.
Việt Nam đánh giá cao việc chính phủ Thái Lan nhất trí mở rộng lĩnh vực ngành nghề cấp phép cho lao động Việt Nam tại Thái Lan.
Nhất trí phối hợp cùng các nước thành viên khác đẩy mạnh vai trò trung tâm của ASEAN.
Đối với các vấn đề chung của khu vực, trong đó có Biển Đông.
Hai bên nhất trí rằng quan hệ thương mại giữa Việt Nam và Thái Lan thời gian qua phát triển rất tốt đẹp.
Trong đó nhất là về thương mại và kinh tế.
Trao đổi thương mại hai chiều giữa Việt Nam Thái Lan năm 2018 đạt 17.
Tỷ đô la Mỹ. Phấn đấu mục tiêu đạt 20 tỷ đô la Mỹ vào năm 2000.
Minh Đức, phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại Thái Lan.